Ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã truy xét bắt giữ khẩn cấp đối tượng Trương Văn Hà.
Trú tại Đắk Lắc để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 6 tháng 10, Công an phường Bình Hòa tiếp nhận đơn tố giác của một phụ nữ tại thị xã.
Tại thành phố Dĩ An về việc bị kẻ gian đột nhập kho lấy trộm một xe ô tô tải cùng nhiều hàng hóa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an đã khẩn trương khám nghiệm hiện trường truy bắt đối tượng.
Quá trình truy xét, công an thành phố Thuận An phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện và bắt giữ được Trương Văn Hà.
Khi đối tượng đang dừng bán bia sữa cho một tiệm tạp hóa ven quốc lộ 55, xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Hà khai nhận do trước đây từng làm việc tại kho trên, biết chìa khóa luôn để sẵn trên xe ô tô nên đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Trên đường tẩu thoát thì đối tượng đã bán hàng hóa được 33,5 triệu đồng. Lực lượng công an đã tiến hành thu hồi được toàn bộ tài sản bị mất.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam An Văn Học, trú tại huyện Văn Lâm.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 8 năm 2021 đến nay, Học đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Văn Lâm vay tiền.
Với mức lãi suất 5 đồng một triệu một ngày mà không cầm cố thế chấp tài sản, chỉ thỏa thuận bằng miệng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã làm rõ tổng số tiền Học thu lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng là hơn 200 triệu đồng.
Công an huyện Văn Lâm đề nghị những người là bị hại, người có liên quan đến công an huyện Văn Lâm trình báo, cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra để giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ đốt xe ô tô vào rạng sáng ngày 5 tháng 10 tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ được Ngô Tấn Đạt và Nguyễn Thành Long cùng trú tại tỉnh An Giang là hai nghi can gây ra vụ việc để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó, sáng ngày 5 tháng 10, Công an huyện Bình Chánh nhận được trình báo của bị hại về việc xe ô tô trị giá khoảng 1 tỷ đồng bị thiêu rụi.
Qua trích xuất camera, khoảng 1 giờ 40 phút ngày 5 tháng 10, có hai thanh niên đi xe máy vào con hẻm.
Một thanh niên bước xuống xe cầm theo bình nhựa.
Chứa chất lỏng nghi là xăng tưới lên xe ô tô rồi châm lửa đốt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối ngày 6 tháng 10, phòng cảnh sát hình sự đã bắt được Đạt và Long.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận được một đối tượng tên Bảy chưa rõ lai lịch thuê với giá 5 triệu đồng để đến địa chỉ tại tổ 14 ấp 6 xã Vĩnh Lộc A đốt xe ô tô.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý vụ việc.
Với hành vi cướp tài sản, Phan Ngọc Sen trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã bị công an huyện Châu Thành khởi tố bị can, bắt tạm giam vào ngày 6 tháng 10.
Sáng ngày 26 tháng 9 năm 2022, Sen xông vào nhà người dân ở ấp Tân Hòa, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, dùng dao khống chế một phụ nữ để cướp sợi dây chuyền trị giá khoảng 17 triệu đồng.
Sau 8 giờ gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Sen khai nhận do đang nợ tiền cờ bạc.
Nên đã đi cướp tài sản để trả nợ.
Chiếc xe tải chở hàng chục tấn bánh kẹo đang lưu thông trên quốc lộ thì bị mất lái, lật ngang và bốc cháy.
Bốn người trong xe bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 7 tháng 10 trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày, chiếc xe tải cỡ lớn mang biển số 60H 74452 chở hàng chục tấn bánh kẹo lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh.

Chiều ngày 5 tháng 10, Tài đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ.
Đến 23 giờ cùng ngày, đối tượng xuống xe gần siêu thị Go ở quận Cái Răng và thuê xe ôm trở về huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tuy nhiên khi đến đoạn thuộc ấp Đông Thạnh, xã Đông Phước thì Tài lấy hung khí thủ sẵn trong người, đâm tài xế xe ôm nhiều nhát rồi cướp xe bỏ trốn.
Nhận được tin báo, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang tổ chức truy bắt được Lê Minh Tài cùng tang vật tại một nhà trọ ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Rất may do được đưa đi cấp cứu kịp thời nên nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Văn Nghĩa, 47 tuổi, tạm trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 7 năm tù.
Và Dương Thị Bé, 40 tuổi, trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, 5 năm tù về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2014 đến năm 2021, vì mục đích muốn lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nên Nguyễn Văn Nghĩa và Dương Thị Bé bắt đầu sử dụng điện thoại di động, máy vi tính, lên mạng xã hội tìm hiểu về tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời ở nước ngoài, do Đào Minh Quân đứng đầu tổ chức.
Sau đó các đối tượng cùng nhau tham gia với tổ chức phản động này để tuyên truyền vận.
Động lôi kéo những người thân của mình cùng tham gia nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang Việt Nam, xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân. Đồng thời tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, chia rẽ, phá hoại chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.

Tại cơ quan công an, Quân khai nhận khi đi đường bị chiếu đèn pin vào mặt nên Quân đã lấy 10 vỏ chai thủy tinh để trả thù.
Tuy nhiên, khi đến đường Trần Phú Hà Đông, đối tượng đã ném chai thủy tinh vào một nhóm thanh niên khác đang đi đường.
Cùng với việc đấu tranh làm rõ về hành vi của đối tượng, Công an quận Hà Đông cũng khẳng định.
Thông tin lan truyền trên một số trang báo và mạng xã hội cho rằng xuất hiện nhóm thanh thiếu niên cứ sau 22 giờ điều khiển xe máy không biển số, mang theo hung khí và ném chai thủy tinh vào người không quen biết là không chính xác. Quá trình điều tra, công.
Quận Hà Đông đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng gây nên cái vụ việc này. Quá trình rà soát hiện trường cũng như là nguyên nhân chứng cũng như là đấu tranh khai thác đối với đối tượng thì công an quận Hà Đông khẳng định cái vụ việc này chỉ có một mình đối tượng Quân gây ra, không có việc là có một nhóm thanh niên mang theo dao phóng lợn, dùng chai bia ném vào người đi đường như các trang mạng xã hội đăng.
Thưa quý vị, tại khu vực thành phố thì việc các em học sinh được cha mẹ trang bị phương tiện xe gắn máy để đi học không phải là chuyện hiếm.
Theo luật định thì người đủ 16 tuổi trở lên mới được lái xe gắn máy và có dung tích xi lanh không vượt quá 50 phân khối. Và dù đã tuyên truyền giáo dục nhắc nhở, thậm chí là áp dụng hình phạt với